Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Bộ Giao thông Vận tải về kết quả thực hiện cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại, qua đó chỉ ra những khó khăn vướng mắc trong công tác thực hiện.
Bộ Giao thông Vận tải là bộ ngành đầu tiên tham gia cơ chế một cửa quốc gia trải rộng trên nhiều lĩnh vực như hàng hải, hàng không, đường thủy nội địa, đăng kiểm và đường bộ.
Tính đến ngày 10 tháng 11 năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải đã đưa vào sử dụng 70 thủ tục hành chính tham gia cơ chế một cửa quốc gia. Còn lại 5 thủ tục trong lĩnh vực đường bộ đưa vào sử dụng tháng 11 năm 2018. Hoàn thành cung cấp 100% các thủ tục hành chính đã đăng ký tham gia cơ chế một cửa quốc gia.
Khai cơ chế một cửa quốc gia vẫn còn một số khó khăn vướng mắc do mỗi bộ ngành có những quy định khác nhau nên người làm thủ tục phải khai báo và gửi nhiều lần mới hoàn thiện được hồ sơ.
Vì vậy, Bộ kiến nghị Chính phủ có những giải pháp để tháo gỡ vướng mắc này, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.